Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết tại khu vực các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong 1-2 ngày tới sẽ có trạng thái nhiều mây, sương mù về đêm và sáng.
Riêng khu vực ven biển Đông Bắc và Đồng bằng Bắc Bộ có mưa nhỏ, mưa phùn.
Trưa chiều trời giảm mây hửng nắng nên nhiệt độ trong 2 ngày tới sẽ tăng nhanh, cao nhất từ 28 đến 31 độ.
Sau đó sang ngày 26, khối không khí lạnh được tăng cường yếu nên trời sẽ nhiều mây hơn, có mưa rải rác và nhiệt độ sẽ giảm khoảng 2 độ.
Tại khu vực các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới, chủ yếu là có mưa vài nơi vào ban đêm.
Ngày trời nắng với nhiệt độ tăng cao, trưa chiều phổ biến là từ 29 đến 32 độ.
Riêng khu Tây Bắc có nơi đạt mức 35 độ, xuất hiện nắng nóng nhẹ. Sang ngày 26, mức nhiệt sẽ giảm nhẹ khoảng 2 độ.
Tại khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, dự báo trong 2 ngày tới có mưa vài nơi, nên nhiệt độ cũng tăng đáng kể do sự mở rộng của vùng áp thấp phía Tây.
Trưa chiều trong khoảng.
Từ 30 đến 33 độ.
Các tỉnh vùng núi phía Tây trên 35 độ.
Từ ngày 26 có mưa rải rác và nền nhiệt sẽ giảm khoảng 3 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận hầu như là không chịu tác động từ áp cao lạnh phía Bắc nên thời tiết ổn định.
Trong 3 ngày tới chỉ có mưa vài nơi về đêm, ngày trời nắng với cường độ khá mạnh, mức nhiệt cao nhất là từ 30 đến 33 độ.
Lùi xuống khu vực các tỉnh vùng cao Tây Nguyên trong cả 3 ngày tới, phổ biến là mây thay đổi không mưa.
Ngày nắng nhiều với nhiệt độ từ 31 đến 34 độ. Cục bộ có nơi xuất hiện nắng nóng nhẹ với mức nhiệt trên 35 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ, trời vẫn nắng nhiều và không có mưa. Các tỉnh miền Đông Nam Bộ là nơi có cường độ nắng mạnh nhất.
Nắng nóng diện rộng với nhiệt độ là từ 35 đến 37 độ, có nơi nắng nóng gay gắt trên 37 độ, độ ẩm trưa chiều giảm thấp từ 30.
Nên bà con khu vực này cần lưu ý đề phòng hỏa hoạn.